Chiều ngày 12 tháng 4, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức sơ kết 3 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và phương hướng nhiệm vụ giai đoạn 2024 đến 2025.
Tổng nguồn lực thực hiện xây dựng nông thôn mới 3 năm qua tại Đà Nẵng là hơn 2.610 tỷ đồng.
Thành phố đã tập trung đầu tư hạ tầng nông thôn, nhất là về giao thông, thủy lợi, hệ thống cơ sở hạ tầng phục vụ phát triển sản xuất.
Thành tựu thể hiện rõ nét nhất qua những chuyển biến tại Hòa Vang, huyện duy nhất của thành phố.
khi nhận thức của hệ thống chính trị và nhân dân về xây dựng nông thôn mới được nâng lên, vai trò chủ thể của người dân được phát huy.
Thành phố Đà Nẵng đặt ra mục tiêu đến năm 2025, phấn đấu 100% xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Ít nhất 45,5% đạt chuẩn xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Thành phố sẽ tạo điều kiện tối đa hỗ trợ huyện Hòa Vang thực hiện đề án đầu tư nâng cấp hạ tầng kỹ thuật đồng bộ.
theo hướng đô thị trên địa bàn huyện.